Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Đã tiếp xúc với cử tri tại thành phố Biên Hòa.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các cơ quan chức năng.
Của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa tăng cường đối thoại.
Lắng nghe ý kiến của người dân để giải quyết từng vấn đề cụ thể.
Về việc tình trạng một bộ phận cán bộ nhũng nhiễu gây khó khăn cho người dân trong giải quyết công việc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các cơ quan liên quan rà soát, làm rõ nội dung đúng sai.
Để thông báo trả lời cho người dân.
Đối với những vấn đề cử tri kiến nghị liên quan đến chính sách về đất đai, giáo dục.
Giải quyết khiếu nại tố cáo, phòng chống tham nhũng, đồng chí Võ Văn Thưởng tiếp thu và khẳng định.
Với trách nhiệm của mình sẽ tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo để những chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước đi vào cuộc sống.